các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Để làm bánh, trước tiên phải ngâm đậu xanh với nước trong 5 tiếng, trộn đều đậu cùng với đường, bơ hoặc nước cốt dừa, rồi đem xay nhuyễn.
Sau đó cho chúng vào chảo sên. Khi đậu khô, cầm lên tay không dính thì quá trình sên hoàn thành.
Công thức truyền thống là đậu xanh cốt dừa, nhưng do là bánh đậu xanh của mình là không có chất bảo quản.
Chính vì vậy mà cái cốt dừa lại rất là nhanh hỏng và đường nó là một chất bảo quản.
Nên là cái độ ngọt rất là nhiều và không phù hợp với người miền Bắc.
Vậy mà mình đã phải nghiên cứu và thay đổi dần lại công thức.
Và mình sẽ thay cốt dừa thành bơ sữa và giảm cái độ ngọt xuống.
Việc nặn bánh đậu xanh trái cây được làm hoàn toàn bằng tay, vật dụng hỗ trợ duy nhất là một chiếc que xiên.
Tùy theo độ khéo tay của người thợ mà nặn ra được hình các loại quả khác nhau như ớt, nho, táo, cà chua, dâu tây hoặc cũng có thể là hình con vật.

Qua quá trình làm thì tôi thấy là cần phải sự tỉ mỉ và cái yêu cái thiên nhiên.
Sau khi nặn xong, đậu xanh sẽ được nhúng vào một nồi rau câu đã đun chín để tạo một lớp vỏ bánh.
Ghim các que trái cây vào miếng xốp, để khô rồi dùng màu tô lên theo ý thích, sao cho giống với các loại quả thật nhất.
Đây là công đoạn để mỗi người thợ làm bánh trổ tài hội họa trang trí của mình.
Một ngày của mình bán trung bình.
Khoảng tầm được 60 đến 70 hộp.
Bây giờ đang là cái thời điểm mới nhiều người chưa biết đến sản phẩm này.
Doanh thu của mình là một ngày tiêu thụ khoảng tầm 2.000 quả.
Một ngày thì một người thợ làm khoảng tầm được là 250 quả.
Có những lần mà đến chuyển hàng đến tay cho người thợ.
Ôi cô ơi, ngon quá, sao lại tuyệt vời như thế này.
Thế xong cháu có thể ăn được không cô?
Bảo bạn cứ thử đi.
Thế là ăn ngon quá, bảo cô ơi, thế thì cháu sẽ đặt cho cả.
Phòng cháu luôn.
Không quá cầu kỳ trong việc chọn nguyên liệu cũng như chế biến.
Nhưng với màu sắc bắt mắt, vị thơm ngọt đặc trưng của những hạt đậu xanh.
Loại bánh này đã làm say lòng biết bao bà nội trợ và các em nhỏ.
Đặc biệt, nó cũng giúp những người thợ làm bánh tại Hà Nội có thêm một cơ hội kinh doanh tốt.